Những khó khăn trong việc xây dựng nhà ở xã hội đã được các đại biểu nêu lên.
Cụ thể, việc phối hợp giữa các bộ ngành chưa chặt chẽ, một số chính sách chưa được hướng dẫn triển khai kịp thời.
Một số địa phương chưa quan tâm đúng mức đến phát triển nhà ở xã hội nên khó khăn về quỹ đất.
Bên cạnh đó, nguồn vốn đầu tư phát triển nhà ở chưa đa dạng và còn thiếu các định chế tài chính.
Tham gia hỗ trợ vốn cho phát triển nhà ở, đặc biệt là hỗ trợ cho người nghèo, người thu nhập thấp vay để mua và thuê nhà ở.
Tính đến thời điểm hiện nay, đã có 3,7 triệu m hai nhà ở xã hội tại khu vực đô thị và khu công nghiệp trong tổng số 179 dự án.
Tương đương 71.150 căn hộ. Như vậy, so với chỉ tiêu số lượng nhà ở xã hội tại đô thị và khu công nghiệp đến năm 2020.
Đã đề ra tại chiến lược phát triển nhà ở quốc gia thì mới giải quyết được khoảng 28.
Hội nghị đã tập trung thảo luận, bàn giải pháp nhằm đẩy mạnh phát triển nhà ở xã hội.
Trong đó quan tâm đến việc tạo quỹ đất và xây dựng các định chế tài chính.
Hỗ trợ cho người nghèo, người thu nhập thấp vay để mua và thuê nhà ở.
Những vụ cháy xảy ra liên tiếp trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian vừa qua đã khiến phiên chất vấn.
Và tái chất vấn tại kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 sáng ngày hôm nay.
Nóng lên với những vấn đề liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy cũng như trách nhiệm của các sở ngành liên quan.
Cháy kho hàng rộng cả nghìn mét vuông trong khu công nghiệp, cháy tại trung cư Linh Đàm, cháy lớn tại cụm công nghiệp Ngọc Hồi.
Huyện Thanh Trì, cháy tại siêu thị Xuân Mai, đặc biệt nghiêm trọng là vụ cháy quán karaoke số 68 Trần Thái Tông.
quận Cầu Giấy ngày 1 tháng 11 làm 13 người chết. Thực trạng này đã khiến vấn đề phòng cháy chữa cháy được các đại biểu chất vấn nhiều nhất.
Trong kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15.
tôi muốn xin được hỏi hai đồng chí giám đốc là giám đốc quân an thành phố và giám đốc cảnh sát phòng cháy chữa cháy
thứ nhất là qua kinh nghiệp mà gây ra vụ cháy đặc biệt quan trọng như vừa qua ngoài cái trách nhiệm của tù kinh doanh

Cho nhân dân. Đoàn công tác số 1 của Ban.
tuy vậy chúng tôi cũng thấy rõ được cái trách nhiệm của mình đúng đáng nhà nước và nhân dân giao cho cái nhiệm vụ này
cũng để ra như thế này thấy rằng cũng chưa đạt yêu cầu chưa đúng với cái nguyên vọng cái kỳ vọng của nhân dân
Chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng ở địa phương, kết quả công tác phòng chống tham.
đối với đồng chí trường phòng quản lý trường phòng phòng cháy cháy số ba quản lý khu vực địa bàn quận thầu duy nam từ liêng và bắc từ liêng
Diễn phức tạp, việc phát hiện tham nhũng.
đây là một đồng chí là nội chỉ huy hội nội phó là phụ trách cái công tác kiểm trám dần cũng là cái hình thức kiểm trách

Thời cho biết sẽ chuyển đến các bộ ngành có liên.
Quan để giải quyết và trình kỳ.

90 mét đoạn đường bê tông phía thôn Hà Mỹ làm.
Cho 360 hộ dân ở thôn Đông Bình bị cô lập hoàn toàn.
và mình rất là cầu kỳ
tội lợi trong vấn đề triển khai thực hiện của các thực thể và cá nhân có liên quan với quyết định này

Tin ban đầu, một người đàn ông bịt mặt đã xông vào chi nhánh ngân hàng, dùng vật giống như súng uy hiếp, lấy đi một số lượng lớn tiền rồi lên xe máy bỏ chạy. Nghe tiếng chi hô cướp và phát hiện kẻ bịt mặt chạy ra từ chi nhánh ngân hàng.
Người dân đuổi theo thì đối tượng quay lại, chĩa vật giống súng về phía người truy đuổi, chống trả rồi tẩu thoát.
Vụ việc hiện đang được cơ quan công an thành phố Huế và công an tỉnh Thừa Thiên Huế điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua mùng 6 tháng 12 tại thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hòa, tỉnh Quảng Ninh, đội quản lý thị trường số 9 đã phát hiện xe ô tô khách mang biển kiểm soát 37B01110 đang vận chuyển 10 thùng xốp bên trong có chứa 312 cân cá đối, cá chim không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng này đang được vận chuyển từ khu vực biên giới về nội địa tiêu thụ.
Lái xe là Trần Đăng Cảnh sinh năm 1984, có hộ khẩu thường trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, khai nhận được đối tượng không rõ địa chỉ thuê vận chuyển số cá trên.
Móng Cái về Nghệ An tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 9 huyện Hải Hà đã tiến hành thu giữ và phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù công tác bán vé cho trận đấu này thì đã được triển khai từ ngày 3 tháng 12, tuy nhiên số lượng vé bán ra chỉ duy nhất trong một ngày đã không còn đủ đáp ứng được nhu cầu của người hâm mộ.
Điều đó đã tạo nên một cơn sốt vé, mức giá vé gốc bị đẩy lên cao gấp nhiều lần.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về quang cảnh bán vé chợ đen bên ngoài sân vận động Mỹ Đình vào buổi tối, một ngày trước giờ bóng lăn.
Trận bán kết lượt về AFF Cup giữa đội tuyển Việt Nam và Indonesia sẽ diễn ra lúc 19.
Tối nay tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, điều người hâm mộ quan tâm nhất trong những ngày qua đó chính là những tấm vé xem màn tái đấu của thầy trò huấn luyện viên Nguyễn Hữu Thắng ngay trên sân nhà, khi mà đội tuyển Việt Nam đã để thua 1-2 trước Indonesia trong trận bán kết lượt đi tại sân Pakansari Bogor, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân có mặt tại hiện trường.
Cho tới 20 giờ tối qua, mặc dù mức giá bị đẩy lên gấp 4 đến 5 lần so với giá gốc, nhưng có khá nhiều người hâm mộ vẫn chấp nhận, thậm chí nhiều người đã không quản ngại đường xá xa xôi.
Dành thời gian đến sân để bày tỏ tình cảm của mình đối với đội tuyển.
Sài Gòn ra đây để xem trận đấu này. Thì mặc dù biết là ra đây thì sẽ mua vé đắt như vậy nhưng vẫn chấp nhận để đi xem thôi. Tôi cũng theo dõi ngay từ đầu, Việt Nam mình ở vòng bảng là thắng 3 trận liền. Tôi rất là háo hức nhưng mà rất là tiếc là không sang được Indo xem. Tôi muốn xem ở trận Mỹ Đình lượt về của mình, dù là lượt đi mình có thua 2-0, à, 2-1 nhưng lượt về này tôi vẫn hy vọng là Việt Nam nhà mình sẽ thắng 1-0. Giá vé cho trận bán kết lượt về AFF Cup 2016 giữa Việt Nam và Indonesia được Liên đoàn bóng đá Việt Nam phát hành với các mức 150.000, 250.000, 300.000 và 400.000 đồng một vé.
Lượng vé bán ra chỉ vài nghìn, vì vậy không thể đáp ứng được tất cả nhu cầu của người hâm mộ, dẫn đến nạn phe vé là điều tất yếu.
Giá vé chợ đen hiện đang được giao bán với giá từ 2,5 đến 3 triệu đồng cho các loại vé có mệnh giá 400.000 đồng.
Các vé có mệnh giá 300.000 được đẩy lên 2 triệu đồng mỗi cặp.
Vé mệnh giá 150.000 và 250.000 có giá từ 800.000 đồng cho đến 1.200.000 đồng một cặp.
Người hâm mộ không thể tiếp cận mua vé qua đường công văn hoặc xếp hàng chờ mua trực tiếp tại sân Mỹ Đình, đành chọn cách mua vé chợ đen.
Tuy nhiên, cũng có nhiều người hâm mộ đắn đo cân nhắc bởi mức giá quá cao.

Cho đến trước 19 giờ tối nay, chắc chắn tình trạng phe vé vẫn hoạt động và diễn ra nhộn nhịp ở quanh khu vực sân Mỹ Đình.
Cơn sốt vé vào sân để được xem trận bán kết lượt về AFF Cup trên sân Mỹ Đình giữa đội tuyển Việt Nam gặp Indonesia được dự đoán sẽ giảm đi đôi chút khi trái bóng bắt đầu lăn.
Trong phần tin thế giới, NATO thảo luận về các thách thức an ninh.
Thủ tướng Đức Angela Merkel tái đắc cử Chủ tịch Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo.
Ngoại trưởng các nước thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vừa bắt đầu cuộc họp 2 ngày tại Bruxelles, Bỉ, tập trung vào thảo luận về việc thích ứng của khối các thách thức an ninh hiện nay.
Trong phiên họp đầu tiên, các ngoại trưởng NATO đã đồng ý thông qua gói hơn 40 giải pháp nhằm tăng cường hợp tác giữa NATO và Liên minh châu Âu EU.
Trong 7 lĩnh vực chính.
Trong đó có các thỏa thuận mở rộng phối hợp trên đất liền, trên biển và trên không gian mạng để đối phó với những mối đe dọa hỗn hợp.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hoan nghênh việc EU tiến hành các bước tăng cường kế hoạch phòng thủ riêng của mình và đánh giá điều đó rất quan trọng khi kế hoạch được bổ sung cùng với những nỗ lực của NATO.
Ông Jens Stoltenberg cho biết các ngoại trưởng NATO đã xem xét thực hiện kế hoạch ổn định đường biên giới bên ngoài khối, trong đó có việc hỗ trợ liên quân chống IS do Mỹ dẫn đầu, kế hoạch huấn luyện cho binh sĩ Iraq và chiến dịch tuần tra mới ở Địa Trung Hải.
Chính phủ Anh sẽ thực hiện ý nguyện của người dân Anh và chấm dứt tư cách thành viên của nước này trong Liên minh châu Âu EU.
Đây là tuyên bố của Thủ tướng Anh Theresa May khi thăm tàu đổ bộ Ocean của Hải quân Anh trong chuyến công du tới Bahrain.
Trong tuyên bố của mình, Thủ tướng Anh Theresa May nhấn mạnh ngày 23 tháng 6 vừa qua, người dân Anh đã bỏ phiếu quyết định ra khỏi EU. Quốc hội đã đề nghị người dân lựa chọn và chính phủ sẽ thực hiện sự lựa chọn đó.
Thủ tướng Anh Theresa May tuyên bố sẽ khởi động tiến trình rời EU trước cuối tháng 3 năm 2017, một lộ trình dự kiến kéo dài 2 năm.
Theo đó, Anh sẽ chia tay liên minh này vào mùa hè năm 2019.
Tuy nhiên, Tòa Thượng thẩm Anh hôm 3 tháng 11 đã ra phán quyết rằng cuộc trưng cầu ý dân về tư cách thành viên EU ngày 23 tháng 6.
Chỉ mang tính chất tham khảo và việc kích hoạt điều 50 cần được Quốc hội thông qua.
Ngày 5 tháng 12, Tòa án tối cao Anh bắt đầu phiên điều trần kéo dài 4 ngày để xem xét kháng cáo của chính phủ Anh đối với phán quyết của Tòa thượng thẩm.
Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa được bầu lại làm chủ tịch Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo CDU với 89,5% số phiếu bầu tại Đại hội Đảng ở thành phố Essen.
Với việc được bầu lại vào cương vị chủ tịch đảng CDU.
Bà Merkel có nhiều khả năng sẽ trở thành thủ tướng Đức nhiệm kỳ thứ tư liên tiếp sau cuộc bầu cử quốc hội vào tháng 9 năm 2015.
Uy tín của Thủ tướng Đức Angela Merkel đã bị giảm sút do chính sách mở cửa tiếp nhận người tị nạn vốn bị nhiều người dân Đức cũng như các chính trị gia phản đối.
Điều này đã được phản ánh qua lá phiếu của các thành viên CDU.
Tỷ lệ phiếu bầu 89,5% là tỷ lệ phiếu trúng cử chủ tịch đảng CDU thấp thứ hai trong suốt 16 năm bà Merkel giữ cương vị lãnh đạo CDU.
Vào năm 2004, bà từng tái đắc cử chức chủ tịch đảng CDU chỉ với 88,4% số phiếu, trong khi năm 2014, bà giành được số phiếu cao kỷ lục là 96.
Theo các kết quả thăm dò dư luận gần đây, liên minh cầm quyền vẫn nhận được tín nhiệm đáng kể và sẽ tiếp tục chiếm đa số tại Quốc hội Đức nhiệm kỳ tới.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Syria, chính phủ Syria vừa tuyên bố sẽ không nhất trí thực thi một lệnh ngừng bắn ở thành phố Aleppo.
Trừ khi lệnh này đảm bảo toàn bộ các phe phái nổi dậy rút khỏi thành phố.
Bộ Ngoại giao Syri nêu rõ, Syri sẽ không để công dân ở phía đông của thành phố Aleppo trở thành con tin của các phần tử khủng bố và sẽ nỗ lực hết sức để giải phóng họ.
Do vậy, chính phủ Syria sẽ bác bỏ mọi âm mưu của bất cứ bên nào nhằm đạt được một lệnh ngừng bắn ở miền đông Aleppo mà không đảm bảo sự rút lui của tất cả phần tử khủng bố.
Tuyên bố trên cũng cho biết Damas đánh giá cao lá phiếu phủ quyết của Nga và Trung Quốc ngày 5 tháng 12 vừa qua.
Với dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kêu gọi ngừng bắn 7 ngày tại Aleppo.
Bộ Ngoại giao Syri nhấn mạnh rằng một dự thảo như vậy đang trao cho các tay súng khủng bố một cơ hội để tập hợp lại và tiếp tục gây tội ác.
Giới quan sát nhận định Aleppo sẽ là chiến trường quyết định và bên nào chiến thắng sẽ định đoạt các điều kiện để giải quyết cuộc khủng hoảng Syria. Phe đối lập tại Venezuela vừa tuyên bố sẽ không tham dự vòng đàm phán mới với giới chức chính phủ nước này. Động thái trên đã phủ bóng đen lên tiến trình hòa giải giữa hai bên nhằm tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng chính trị tại quốc gia Nam Mỹ này. Lãnh đạo Liên minh Bàn đoàn kết Dân chủ MUD đối
Lập vừa tuyên bố không tham gia vòng đối thoại mới cho tới khi Tổng thống Nicolas Maduro thực hiện các cam kết đã đạt được trong hai vòng đàm phán trước đó. Tuyên bố của MUD được đưa ra đúng vào ngày dự kiến hai bên sẽ tiến hành đối thoại lần thứ ba. Chính phủ Venezuela và MUD khởi động đối thoại vào cuối tháng 10 vừa qua. Phe đối lập đặt điều kiện phải tổ chức trưng cầu ý dân nhằm bãi nhiệm Tổng thống Nicolas Maduro hoặc tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn, trả tự do cho các nhân vật đối lập, tôn trọng quyền của cơ quan lập pháp. Tuy nhiên, Tổng thống Maduro nhiều lần bác bỏ mọi yêu cầu liên quan tới tổ chức trưng cầu ý dân hay một cuộc tổng tuyển cử sớm, khẳng định rằng vấn đề này không được hiến pháp quy định. Chuyển sang một thông tin kinh tế đáng chú ý. Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc vừa bơm 339 tỷ nhân dân tệ, tức là tương đương với 49,13 tỷ đô la Mỹ vào thị trường, dưới dạng cho 24 thể chế tài chính vay thông qua cơ chế cho vay trung hạn. Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc POCB cho biết động thái bơm 49,13 tỷ đô la Mỹ vào thị trường nhằm duy trì tính thanh khoản của hệ thống ngân hàng ở mức hợp lý và rộng rãi. Hiện lãi suất cho vay trung hạn là 2,85% đối với khoản vay 6 tháng và 3% đối với khoản vay một năm, không thay đổi so với các mức của tháng 11. Cơ chế cho vay trung hạn đã được áp dụng từ năm 2014 nhằm giúp các ngân hàng thương mại và ngân hàng chính sách của Trung Quốc duy trì khả năng thanh khoản bằng cách vay tiền từ ngân hàng trung ương, sử dụng cổ phiếu như tài sản thế chấp. Ngân hàng Trung ương cũng cung cấp tiền dưới dạng cho vay ngắn hạn trong các giao dịch thị trường mở. Theo đó, Ngân hàng Trung ương mua cổ phiếu của các ngân hàng với thỏa thuận bán lại chúng trong tương lai.